Nhiệm vụ trước mắt trong hợp đồng có thời hạn 2 năm của Roberto Mancini là giúp đội tuyển áo Thiên Thanh được tham dự Euro 2020.
Và với sự xuất hiện của ông, cơ hội lên tuyển lại rộng mở với Mario Balotelli.
Dù đạt phong độ cao trong màu áo của Nice trong hai mùa giải trở lại đây, nhưng Balotelli không được huấn luyện viên Ventura đoái hoài.
Mùa này, chân sút từng lập cú đúp trong trận bán kết Euro 2012 giữa Italia và Đức đã ghi được 24 bàn thắng.
Một pha kiến tạo sau 36 lần ra sân trên mọi đấu trường cho câu lạc bộ đang chơi tại Ligue 1.
Giải hạng 2 Italia Serie B chỉ còn một vòng đấu nữa là sẽ hạ màn.
Song ban lãnh đạo của Perugia vẫn quyết định sa thải huấn luyện viên Roberto Breda khi ông này không thể giúp đội bóng giành quyền thăng hạng Serie A.
Dù phải sang ngày mai, danh tính huấn luyện viên mới mới được công bố.
Song truyền thông Italia đã sớm tiết lộ huyền thoại của AC Milan, Alessandro Nesta sẽ là người ngồi vào chiếc ghế nóng của sân Umbrian.
Nesta dự kiến dẫn dắt Perugia ngay ở trận đấu cuối cùng của mùa giải với Empoli để làm quen với đội bóng trước khi bước vào các trận đấu ở vòng playoff thăng hạng Serie A với đội đứng thứ 5 hiện tại đang là Venezia vào ngày 27 tháng 5 tới.
Nesta năm nay 42 tuổi.
Và mới chia tay sự nghiệp cầu thủ năm 2014. Ông từng có quãng thời gian đảm nhiệm vai trò huấn luyện viên trưởng câu lạc bộ Miami FC ở giải nhà nghề Mỹ từ ngày 1 tháng 11 năm 2015 đến 17 tháng 11 năm 2017.
Trong thời gian gần đây, truyền thông Tây Ban Nha liên tục đồn đoán Neymar sẽ chuyển sang Real Madrid ở mùa hè tới.
Các tờ báo lớn thân với Los Blancos.
Như AS, Marca tung ra rất nhiều tin đồn về thương vụ này.
Ngay cả khi Neymar chụp ảnh ra mắt áo đấu mới cùng Paris Saint-Germain, tờ AS vẫn cho rằng đây là dấu hiệu không đáng tin.
Tờ báo này lấy dẫn chứng Neymar từng quảng bá áo đấu mới cho Barca ở mùa hè năm ngoái, ngay trước khi dứt áo ra đi.
Ngoài ra, vẫn là tờ báo trên đưa tin Neymar đã thông báo với các đồng đội rằng anh sẽ không trở lại Paris Saint-Germain sau World Cup.
Theo đó, ngôi sao người Brazil.
Muốn làm loạn, gây sức ép để được đến Real Madrid.
Đứng trước cơn bão về tin đồn này, đích thân ông chủ của câu lạc bộ Paris Saint-Germain, Nasser Al-Khelaifi đã lên tiếng bác bỏ.
Không như vậy, tỷ phú người Qatar còn tuyên bố Neymar có đến 2.000% ở lại Paris Saint-Germain.
Neymar chuyển đến Paris Saint-Germain với giá kỷ lục 222 triệu euro từ Barcelona hồi mùa hè trước.
Mùa này, tiền đạo người Brazil đã ghi 28 bàn thắng, kiến tạo 16 bàn khác.
Sau 30 trận đấu cho Paris Saint-Germain.
Tuy nhiên, Neymar không thi đấu kể từ khi dính chấn thương nặng trong trận đấu với Marseille vào ngày 25 tháng 2.
Hiện tại, tiền đạo người Brazil đang nỗ lực hết sức để kịp hồi phục hoàn toàn cho World Cup 2018.
Theo thông báo của Paris Saint-Germain, cựu cầu thủ của Barca có thể tập luyện với bóng từ cuối tuần này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.